Tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Truy tố hai bị can về tội cố ý gây thương tích, bao gồm Biện Công Thảo sinh năm 2000.
Và Nguyễn Văn Phụng sinh năm 1997, cùng chú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 31 tháng 1, Thảo, Phụng cùng với nhiều người khác dự tiệc sinh nhật.
Tại quán trên địa bàn ấp Phước Yên A, xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Trong lúc nhậu thì Phạm Vũ Linh sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Và hai người khác sang mời bia nhóm của Thảo và Phụng. Sau đó hai nhóm xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Phụng đã dùng tay đánh trúng người Linh và Thảo dùng chai bia đánh Linh bị thương.
Ngày 1 tháng 2, Linh được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy vì chấn thương sọ não.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.